Thạc sĩ bác sĩ Ngô Đức Hiệp, Phó khoa phỏng và phẫu thuật tạo hình Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết.
Cả 4 bệnh nhân bỏng lửa xăng trong vụ đổ xăng đốt lò bánh mì ở Bình Dương đang được các y bác sĩ tiếp tục theo dõi và điều trị.
Bốn bệnh nhân là Lê Thị Bích Vân sinh năm 1988 bỏng 15%, Trần Thị Cẩm Hương sinh năm 1944 bỏng 30%.
Nguyễn Thị Oanh sinh năm 1987 và Nguyễn Văn Nhỏ sinh năm 1994, bỏng 26.
Các vết bỏng chủ yếu tập trung ở tay và hai chân với một số vị trí bỏng sâu độ 2.
Theo các bác sĩ, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng ổn định và tiếp xúc tốt.
Các dấu hiệu sinh tồn đều ổn định, đang được các y bác sĩ điều trị tích cực, bù điện giải, sử dụng kháng sinh giảm đau.
Tuy nhiên, khoa vẫn đang theo dõi sát vì trong quá trình điều trị có thể xảy ra những bất thường.
Ví dụ như diễn biến tâm lý sẽ ảnh hưởng lớn đến sự hồi phục hoặc tính mạng bệnh nhân.
Các bệnh nhân cho biết trước đó đêm ngày 30 tháng 8, Nguyễn Thanh Giàu, 22 tuổi, là em trai.
Và đang làm thuê tại tiệm bánh mì cho chị Oanh cãi nhau về việc Dầu thường xuyên đi trễ về sớm.
Sau lời qua tiếng lại, đối tượng này đã đem bình xăng đổ xuống sàn và vung mạnh về các nạn nhân rồi châm lửa đốt.